Nhằm hỗ trợ huấn luyện đội tuyển Việt Nam tham gia kỳ thi tay nghề thế giới lần thứ 45.
Tại Kazan, Liên bang Nga năm 2019, hôm nay Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cùng công ty trách nhiệm hữu hạn Denso Việt Nam đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác chương trình.
Tiếp nối truyền thống và thành tích đạt được từ hai kỳ thi trước, kỳ thi tay nghề thế giới lần thứ 45 năm 2019.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Denso Việt Nam và Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Hy vọng sẽ đem lại thành tích tốt nhất cho thí sinh Việt Nam tham gia thi hai nghề.
Nghề phay CNC và tiện CNC là hai nghề đòi hỏi trình độ kỹ năng, tay nghề kỹ thuật cao và khả năng ứng dụng công nghệ tối tân.
Với kinh nghiệm và thực lực từ tập đoàn Denso, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp cũng hy vọng tập đoàn Denso Nhật Bản.
Không chỉ hỗ trợ huấn luyện thí sinh Việt Nam tham gia kỳ thi tay nghề thế giới.
Mà còn tăng cường hợp tác đào tạo và sử dụng lao động qua đào tạo nghề của Việt Nam trong thời gian tới.
Đây cũng là đòi hỏi tất yếu của quá trình hội nhập và phát triển trong bối cảnh mới của Việt Nam.